Ngày 13 tháng 6, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin cho biết, cuộc gặp gần đây của ông với người đồng cấp Trung Quốc Ngụy Phượng Hòa bên lề đối thoại Shangri-La.
Là một bước tiến vô cùng quan trọng trong nỗ lực mở đường cho hoạt động liên lạc giữa quân đội hai nước.
Theo tuyên bố của Lầu Năm Góc, hai bên đề cập một loạt các vấn đề nóng là nguyên nhân gây căng thẳng quan hệ giữa hai nước thời gian qua.
Hai bộ trưởng đã thảo luận về tầm quan trọng của việc xử lý cạnh tranh một cách có trách nhiệm và duy trì đường dây liên lạc mở.
Các thông tin phát đi sau cuộc hội đàm cho thấy hai bên bày tỏ quan điểm cứng rắn trong các vấn đề được thảo luận.
Về phần mình, Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Ngụy Phượng Hòa đánh giá cuộc hội đàm diễn ra suôn sẻ.
Ông cũng đề cập việc quân đội của Trung Quốc và Mỹ cần tránh xung đột và đối đầu.